Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử vào chiều tối ngày 27 tháng 1.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã kết thúc phiên xét xử sơ thẩm 10 bị cáo trong vụ án gây thất thoát hàng tỷ đồng.
Trong dự án hồ chứa nước Crong Bắc Thượng, tỉnh Đắk Lắc.
Theo cáo trạng, dự án hồ chứa nước Crong Park Thượng được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt vào năm 2004.
Có tổng mức đầu tư khoảng 3 tỷ đồng và đã đội vốn lên hơn 4 tỷ đồng vào thời điểm năm 2020 từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Trong đó diện tích đất thực hiện điểm tái định cư số 1 thuộc địa giới hành chính xã Cư E Lang do Ủy ban nhân dân huyện Ea Ca làm chủ đầu tư.
Trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2017, khi biết được chủ trương và thực hiện chủ trương thu hồi và bồi thường.
Hỗ trợ nên Hoàng Trọng Nghĩa, Lê Sơn, Lê Thành Nguyên đều nguyên là cán bộ địa chính xã.
Cư E Lang đã góp tiền cùng nhau mua đất, sau đó nhờ các hộ đồng bào đều thuộc diện hộ nghèo.
Đứng tên trên hồ sơ nhận bồi thường hỗ trợ, dẫn đến gây thiệt hại cho nhà nước hơn 4,6 tỷ đồng.
Bị cáo Đỗ Văn Hưng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cư E Lang đã thiếu kiểm tra đôn đốc và ký xác nhận vào hồ sơ.
Đề nghị bồi thường đất và hỗ trợ trái quy định gây thiệt hại lớn cho ngân hàng, cho ngân sách nhà nước.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Hưu 9 năm tù giam về hai tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Nguyên Nghĩa Sơn, mỗi bị cáo 10 năm tù giam, Y Thiên Cờ Ta 3 năm 6 tháng tù giam.
các bị cáo còn lại mỗi bị cáo ba năm tù treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ
Các bị cáo còn lại mỗi bị cáo 3 năm tù treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.